Hãng thông tấn chính thức KCNA của Triều Tiên đưa tin, tại kỳ họp toàn thể lần thứ 6.
Ban chấp hành Trung ương khóa 8 Đảng Lao động Triều Tiên, Triều Tiên đã tiến hành cải tổ nhân sự.
Trong đó có việc bổ nhiệm một số quan chức quân sự hàng đầu.
Theo đó, cựu Bộ trưởng Quốc phòng, ông Ri Jong Jin được bầu làm bí thư Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
Thay thế ông Park Jong Chon.
Ngoài ra, ông Kang Sun Nam được bổ nhiệm làm tân Bộ trưởng Quốc phòng.
Và ông Park Su-in, Bộ trưởng An ninh xã hội, được bổ nhiệm làm Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Triều Tiên.
Thay thế ông Rytesov.
Thay vào đó, ông Ri Thae Sop được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng với việc tiến hành cải tổ các quan chức quân sự hàng đầu.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un cũng kêu gọi phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới.
Và tăng cường kho vũ khí hạt nhân trong bối cảnh căng thẳng gia tăng trên bán đảo Triều Tiên.